Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 7. Hồi 4 giờ ngày 8 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 110,8 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía Tây Bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày chín tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực Đông Nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến 9, tức là khoảng từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 16,5 đến 21,0 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108,0 đến 113,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.